Hội thảo nhằm đánh giá những điểm ưu việt của giống lúa mới DT45 khi đưa vào sản xuất.
Qua đó tạo điều kiện giúp nông dân tiếp cận và đưa vào sản xuất đại trà.
Nâng cao hoạt động, nâng cao hiệu quả sản xuất cho bà con nông dân ở địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh đã long trọng tổ chức lễ tổng kết.
Và trao giải thưởng văn học nghệ thuật Xuân Hồng tỉnh Tây Ninh lần thứ hai năm 2019.
Giải thưởng Văn học Nghệ thuật Xuân Hồng là giải thưởng cao quý của tỉnh Tây Ninh.
Với định kỳ 5 năm tổ chức một lần.
Nhằm tôn vinh các hoạt động lao động sáng tạo trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật của tỉnh Tây Ninh.
Giải thưởng Xuân Hồng năm nay nhận được 169 tác phẩm, 28 tập tác phẩm, 22 nhóm tác phẩm, 5 bộ tác phẩm của 76 tác giả.
Hầu hết các tác phẩm đoạt giải lần này đều có chất lượng khá tốt, phản ánh khá rõ nét diện mạo quê hương.
Con người Tây Ninh qua các thời kỳ, nhất là thời kỳ đổi mới, hội nhập và phát triển.
Điều đáng ghi nhận là ngoài những tác giả gạo cội, giải thưởng lần này xuất hiện nhiều tài năng mới.
Đây là những nhân tố mới góp phần làm phong phú cho giải thưởng lần này.
Đồng thời hy vọng sẽ là động lực mới cho giải thưởng lần sau và văn học nghệ thuật của tỉnh trong tương lai.
Tại trường tiểu học Đồng Kèn, huyện Dương Minh Châu, nhà xuất bản Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh phối hợp.
Tổ chức trao tặng sách giáo khoa, đồ dùng học tập cho 350 em học sinh ở 18 trường tiểu học trên địa bàn huyện.
Là con em Việt kiều Campuchia có hoàn cảnh khó khăn, hiện đang sinh sống trên địa bàn huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đây là những trường hợp các gia đình Việt kiều Campuchia hồi hương về Việt Nam sinh sống.
Nhưng có hoàn cảnh khó khăn, con em họ không có giấy tờ khai sinh.
Nhưng đã được địa phương vận động, tạo điều kiện về vật chất thiết yếu cho con em được đến trường.
Dịp này các đơn vị cũng đã tặng 20 phần quà.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Tân Châu.
các đơn vị thành viên của nhà sư phạm giáo dục tại tp hcm đã góp sách tập tiền
Tân Biên ở Tân Châu là những học sinh đang khó khăn. Thì.
Đây là một trách nhiệm của doanh nghiệp trong chuyện mà phục vụ để phục vụ sự nghiệp giáo dục thì làm tất cả học sinh của chúng ta tôn chỉ là phải có sách học.
Và các đơn vị thành viên của nhà xuất bản giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh đã góp, nói chung là góp sách, tập, tiền để chúng tôi có những cái phần quà để tặng cho các em để đảm bảo học sinh của chúng ta em.
Cũng đều có được sát hạch. Và đây là một cái việc làm thường xuyên của nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cũng như là nhà xuất bản Giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê, trên địa bàn Tây Ninh hiện có khoảng 1.200 hộ.
Với khoảng 6.000 nhân khẩu là bà con Việt kiều Campuchia hồi hương về sinh sống ở các địa phương.
Quanh hồ Dầu Tiếng.
Trước đó, nhà xuất bản Giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức trao tặng 461 bộ sách giáo khoa.
Cuốn tập vở, hơn 900 cuốn sách tham khảo cho con em các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đang sinh sống tại khu vực biển hồ Campuchia.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều hộ dân kinh doanh sinh vật cảnh tại khu vực đường Trường Trinh, phường 15, quận Tân Bình.
Đang hoang mang bởi đã đầu tư hàng tỷ đồng.
Nhưng vẫn không thể kinh doanh được.
Nhập nhằng giữa đơn vị ký hợp đồng cho thuê và các hộ kinh doanh khiến việc kinh doanh bị ảnh hưởng.
Chủ kiosk Hoa Lan Cây Cảnh đã đầu tư gần 300 triệu đồng vào việc sửa sang nâng cấp cửa hàng.
Để trưng bày và kinh doanh hoa lan xuất khẩu trên diện tích gần 100 mét vuông.
Tuy nhiên, do nhập nhằng trong chuyện tiếp tục ký hợp đồng mà cửa hàng của anh hiện không thể kinh doanh.
Đóng cửa gần một năm nay khiến kinh tế công ty bị thiệt hại.
Hàng của tôi là khi tôi mới sang lại là bỏ ra là 70 triệu tiền sang lại, rồi đầu tư cơ sở mặt bằng đây là hết 155 triệu nữa.
Là khi nghe thông tin như vậy là không dám đầu tư hàng vô.
Trong đơn kiến nghị và xin giải quyết gửi đơn vị cho thuê đất.
Nhiều hộ kinh doanh đã phản ánh việc đơn vị cho thuê đất không quản lý người chặt chẽ.
Dùng hợp đồng đăng ký thu tiền không rõ ràng, làm mất lòng tin của hộ dân.
Được biết, đa phần các hộ kinh doanh ở đây đều đến từ các vùng quê nghèo.
Để mưu sinh lập nghiệp và thuê mặt bằng buôn bán kinh doanh sinh vật cảnh từ nhiều năm qua.
Khu vực này trước đây chỉ là đất bỏ hoang, hố sâu và làm bãi rác thải.
Các hộ dân phải tiến hành san lấp tôn tạo bằng mặt bằng để kinh doanh buôn bán ổn định cho đến nay.
Cũng mong là được ở lại, mà nếu đi thì tụi em cũng phải dọn đi thôi.
Ý là em cũng đã đóng tiền đầy đủ cho anh Ngân rồi.
Nhưng mà không biết nha. Là em đóng tới cuối tháng 6 năm 2016 này rồi.
Về phía chủ đất là sư đoàn 370.
Trước đây có ký hợp đồng với các cá nhân tập thể như Kim Minh Quang, Đào Văn Ba, Vương Trí.
Nay phía chủ đất lại để công ty Vương Trí đại diện thu tiền các hộ kinh doanh.
Trong khi đa số kinh doanh đã bỏ ra một số tiền lớn để đầu tư xây dựng cửa hàng, nhà xưởng.
Nay nhận thông báo chuẩn bị giải tỏa khiến việc kinh doanh buôn bán bị ngừng trệ.
Không thể lập nghiệp trên chính mảnh đất mình gắn bó nhiều năm qua.
Giải pháp cho vấn đề này trong các cuộc họp với chủ đất và các đơn vị đại diện thu tiền thuê mặt bằng.
Với các câu trả lời rất chung, rằng khi bà con đi thuê đất phải tìm hiểu kỹ về nguồn gốc đất này rõ ràng rồi mới quyết định đầu tư.
Cho đến nay, một số khu vực đất đang trong dự án chờ giải tỏa bà con phải chấp nhận, chứ chủ đất sẽ không chịu trách nhiệm.
Có cái thông tin là đã cái ga số 10S của Metro người ta thu hồi mặt bằng để người ta làm cái công trình của tàu điện ngầm Metro.
Cho nên là sư đoàn lúc đó sư đoàn đang còn do dự chưa có dám ký, nếu ký vào.
Lúc mà đó giao cho Metro đó thì không có đất giao. Câu hỏi đặt ra ở đây là đại diện phía chủ đất vẫn viện lý do để bắt dân đóng tiền truy thu hoặc đòi giải tỏa trắng để lấy lại mặt bằng.
Mặc dù các hộ kinh doanh yêu cầu phải giải thích rõ ràng và ra thông báo bằng văn bản.
Nhưng chủ đất vẫn không làm và trong các cuộc họp với dân đều không ghi biên bản.
Thiết nghĩ thành phố Hồ Chí Minh đang khuyến khích tinh thần lập nghiệp, phát triển kinh doanh.
Vậy nếu câu chuyện hàng chục hộ kinh doanh khu vực đường Trường Trinh không gây phương hại tới lợi ích quốc gia.
An ninh quốc phòng thì nên có những giải quyết hợp lý nhằm khuyến khích sự phát triển kinh tế.
Và mỗi người dân sẽ là động lực để phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh. Mời quý vị đến với những.
Giữa Mỹ và Liên minh châu Âu đang vấp phải nhiều trở ngại.
Sau khi Pháp và Đức bày tỏ hoài nghi về thỏa thuận này.
Giới chức Bỉ vừa lên tiếng kêu gọi Mỹ cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa để đáp ứng được đòi hỏi của phía châu Âu.
Ngoại trưởng Bỉ Didier Reynders đã bày tỏ mong muốn nhiều hơn nữa từ các đối tác Mỹ.
Và kêu gọi Washington tạo điều kiện cho các doanh nghiệp châu Âu tiếp cận thị trường mua sắm công.
Trên toàn lãnh thổ nước Mỹ.
Tuy nhiên, trong tuyên bố mới nhất, Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định quyết tâm hoàn tất đàm phán trước cuối năm nay.
Ngoại trưởng Bỉ cho biết còn quá nhiều lĩnh vực Mỹ vẫn đóng cửa đối với doanh nghiệp của châu Âu.
Trước đó, chính phủ Pháp khẳng định sẽ yêu cầu ngừng các cuộc đàm phán TTIP.
Với lý do không còn sự ủng hộ chính trị đối với các cuộc đàm phán này.
EU và Mỹ bắt đầu đàm phán TTIP từ năm 2013 với mục tiêu hoàn tất đàm phán vào cuối năm nay.
Nếu được ký kết, hiệp định TTIP sẽ thiết lập khu vực tự do thương mại lớn nhất thế giới.
Thủ tướng Đức Angela Merkel hôm qua đã bày tỏ mong muốn sớm dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt Nga.
Ngay khi có tiến triển trong việc thực thi thỏa thuận hòa bình Minsk ở miền đông Ukraine.
Phát biểu tại một sự kiện tranh cử ở thành phố Schwerin của Đức, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết.
Một trong những điều bà quan tâm nhất là chấm dứt các lệnh trừng phạt đối với Nga.
Song điều này phải gắn với thỏa thuận Minsk.
Theo nhà lãnh đạo Đức, một khi có tiến triển trong việc thực thi thỏa thuận Minsk.
Những chế tài về kinh tế đối với Nga sẽ được nới lỏng.
Trước đó, Liên minh châu Âu EU đã gia hạn thêm 6 tháng các biện pháp trừng phạt đối với Nga.
Quan hệ Nga và phương Tây rơi vào khủng hoảng.
Kể từ khi bán đảo Crimea sáp nhập vào Liên bang Nga hồi tháng 3 năm 2014.
Và cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Không chỉ áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế và tài chính.
Hai bên còn liên tục gia hạn các biện pháp này, khiến căng thẳng ngày càng leo thang.
Số người thương vong trong vụ đánh bom xe tải.
Ở một khách sạn gần dinh tổng thống ở thủ đô Mogadishu của Somali.
Đã tăng lên ít nhất 22 người và làm 50 người khác bị thương.
Vụ nổ xảy ra bên ngoài khách sạn SYL nổi tiếng.
Gần dinh tổng thống và tòa nhà quốc hội.
Nơi giới chức Somalia đang tham dự một cuộc họp.
May mắn không có quan chức nào bị thương.
Cảnh sát Somalia xác nhận.
Hơn 70 người thương vong đã được đưa tới bệnh viện.
Bao gồm cả những người không qua khỏi.
Nhóm Al-Shabaab sau đó đã thừa nhận tiến hành vụ tấn công này.
Vụ đánh bom xảy ra trong bối cảnh phiến quân al-Shabaab.
Có quan hệ với nhóm khủng bố al Qaeda.
Gia tăng các hoạt động trước thềm bầu cử Somalia.
Dự kiến được tổ chức trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 10 tới.
Liên Hợp Quốc đã lên án vụ đánh bom trên.
Đồng thời cho biết các phần tử cực đoan một lần nữa.
Đã đánh bom vào khách sạn SYL.
Một khách sạn tại thủ đô Mogadishu.
Và đây là vụ tấn công thứ ba tương tự.
Kể từ đầu năm 2000.
Liên quan đến cuộc đua vào Nhà Trắng.
Đảng Cộng Hòa được cho là đang ngày càng chia rẽ.
Khi có ít nhất hơn 100 lãnh đạo của đảng này.
Tuyên bố sẽ không bỏ phiếu cho tỷ phú Donald Trump.
Ứng cử viên cho chính đảng này.
Đề cử tranh chức Tổng thống Mỹ nhiệm kỳ tới.
Theo tờ New York Times của Mỹ.
Danh sách những người không ủng hộ ông Trump.
Gồm các nghị sĩ, thống đốc bang đương nhiệm.
Hoặc đã nghỉ hưu.
Cũng như những quan chức từng giữ cương vị cao.
Qua nhiều thời kỳ của Đảng Cộng hòa.
Ngoài việc tuyên bố không ủng hộ cho tỷ phú Donald Trump.
Nhiều người còn khẳng định rằng.
Sẽ dành lá phiếu cho cựu Ngoại trưởng Hillary Clinton.
Ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Các phát ngôn gây tranh cãi của tỷ phú Trump.
Được cho là nguyên nhân khiến ông bị mất đi sự ủng hộ.
Từ nội bộ của Đảng Cộng hòa.
Theo kết quả thăm dò mới nhất.
Được tờ New York Times công bố hôm qua.
Ông Donald Trump hiện được 39% số cử tri ủng hộ.
Kém 5% so với đối thủ là bà Hillary Clinton.
Thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin thân ái chào tạm biệt.